Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao mới đây đã có công văn về việc đưa công dân ở nước ngoài về nước vì lý do đặc biệt cần thiết tuần từ ngày 27 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8 năm 2000.
Công dân Việt Nam từ các nước Hoa Kỳ, Singapore, Đài Loan, Nhật Bản, Guinea Xích Đạo, Indonesia, Brunei, Trung Đông, Canada, Myanmar, Hàn Quốc, Pháp, Thái Lan dự kiến về nước sẽ được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.